Tại báo Nhân dân, Bộ Công an phối hợp với báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu gặp mặt các điển hình tiên tiến nhân kỷ niệm 70 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đây là hoạt động nhằm hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đến dự có các đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Mở đầu buổi giao lưu, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thấm nhuần tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Trong chặng đường 70 năm qua, lực lượng công an luôn quan tâm, thường xuyên đẩy mạnh.
Phong trào thi đua yêu nước, các phong trào thi đua trong lực lượng công an luôn được kế thừa, phát triển sâu rộng và thật sự trở thành động lực thúc đẩy, động viên cán bộ, chiến sĩ phấn đấu vươn lên hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Tổ quốc, Đảng và nhân dân giao phó.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì chúng ta đang đứng vào cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư với cái xuất hiện của cái xu thế gọi là an ninh phi truyền thống từ khủng bố, ma túy.
Rồi thảm họa môi trường, tội phạm xuyên quốc gia, buôn người, rồi cực đoan dân tộc tôn giáo.
Để tiếp tục công an học tập làm theo 6 điều Bác dạy lên một tầm cao mới, hoàn thiện đẩy mạnh phong trào đạo đức phong cách học tập Hồ Chí Minh.
Thì chúng ta đã tập trung để thực hiện, và trong đó cái nâng cao cái bản lĩnh chính trị và tập trung vào với tập thể và cá nhân để hoàn thành những cái yêu cầu được giao.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân nhấn mạnh.
Sáu điều Bác Hồ dạy công an nhân dân chính là tổng hòa các mối quan hệ xã hội mà người công an cách mạng phải xử lý hài hòa.
Nhuần nhị, khoa học và tỉnh táo, giải quyết tốt mối quan hệ đối với nhân dân, với chính phủ, với cộng sự, với địch, với tự mình, với công việc.
Sẽ bảo đảm cho người công an hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Báo Nhân dân với chức năng nhiệm vụ của mình luôn là cơ quan đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân.
Trong chiến đấu phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng, đó vừa là nhiệm vụ, vừa là trách nhiệm.
Những gương liệt sĩ, thương binh công an nhân dân nói riêng, lực lượng vũ trang nói chung tiếp tục đổ máu giữa thời bình.
Trong chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ cuộc sống bình yên, luôn làm xã hội, nhân dân, đồng chí đồng bào mến yêu và cảm phục.
Là điển hình tốt thì anh hùng ngày hôm qua có thể sẽ không giữ được trong ngày mai nếu thiếu đi bản lĩnh rèn luyện.
Sai phạm hôm nay nếu biết khắc phục sửa chữa, phấn đấu vươn lên vẫn có thể trở thành gương sáng.
Phê bình hay khen ngợi vì thế phải mang động cơ trong sáng, có tầm phân tích dự báo của tính xây dựng nhân văn.
Mục tiêu cao cả của chúng ta là hướng tới tuyên truyền, nhân rộng, phổ biến cái tốt, người tốt, việc tốt một cách thực chất, liên tục, bài bản.
Đó vừa là mục đích, vừa là phương châm để phong trào thi đua yêu nước trở nên thiết thực, đúng người, đúng việc, có ý nghĩa khuyến khích, động viên, bảo vệ, ảnh hưởng và lan tỏa.
Buổi giao lưu cũng nhấn mạnh, hiện nay tình hình chính trị, an ninh thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố bất trắc, khó lường, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải cố gắng, nỗ lực nhiều hơn nữa để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục đưa.
Phong trào Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy lên một tầm cao mới, sâu sắc, toàn diện hơn, gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và lồng ghép chặt chẽ với các phong trào thi đua khác trong lực lượng công an nhân dân, nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trên các lĩnh vực công tác của toàn lực lượng.